Tổng thống Brazil đe dọa sẽ đưa nước này ra khỏi Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Vì cho rằng cơ quan này đang dần trở thành một đảng phái chính trị, phụ thuộc nhiều vào hệ tư tưởng.
Sau những động thái liên quan tới đại dịch COVID-19.
Phát biểu trong buổi họp báo, Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro nhấn mạnh.
Mỹ đã rút khỏi WHO và Brazil cũng đang xem xét nếu như tổ chức này làm việc với những định kiến tư tưởng.
Brazil không cần ai phải đưa ra lời khuyên về cách xử lý vấn đề dịch tễ.
Tuyên bố được nhà lãnh đạo Brazil đưa ra sau khi WHO cảnh báo về những rủi ro.
Mà quốc gia Nam Mỹ này phải đối mặt khi dỡ bỏ các biện pháp cách ly xã hội.
Bất chấp những ý kiến khác thường của Tổng thống Bolsonaro.
Brazil trên thực tế vẫn là quốc gia có số lượng người mắc COVID-19 cao thứ hai trên thế giới.
Và đứng đầu khu vực Mỹ Latin.
Theo số liệu mới nhất, Brazil đã ghi nhận 35.026 người tử vong do COVID-19.
Trong khi số trường hợp nhiễm bệnh.
Mới cũng tăng mạnh lên 645.771 trường hợp.